Thực hiện chỉ đạo của Giám đốc Sở Y tế tại công văn 8392 trên Sở Y tế trên NVI, nơi này đã thành lập 5 đội tiêm vaccine bao gồm 15 nhân viên, 4 bác sĩ, 2 bác sĩ gây mê, 2 cử nhân gây mê, 2 kỹ thuật viên gây mê và 5 điều dưỡng. Đúng 13 giờ ngày 11 tháng 11, các đội xuất quân đến huyện Mỹ Tú thuộc tỉnh Sóc Trăng để hỗ trợ tỉnh bạn chống dịch. Còn bệnh viện Từ Dũ cũng cử hàng chục nữ hộ sinh tham gia. Tất cả đều trong tinh thần tự nguyện hăng hái góp sức giúp miền Tây chống dịch Covid-19. Tổng cộng 16 nhân viên y tế của bệnh viện đã đến huyện Cù Lao Dung. Theo thống kê trong ngày 11 tháng 11, Sóc Trăng ghi nhận thêm 303 trường hợp mắc Covid-19 mới, tăng 4 ca so với 24 giờ trước.
Trong đó có 161 trường hợp là F1 chuyển thành F, 105 trường hợp cộng đồng, 20 trường hợp phát hiện trong khu vực phong tỏa và 17 trường hợp về từ vùng dịch.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, từ giờ ngày 10 tháng 11, địa phương đã điều chỉnh cấp độ dịch covid mười chín đối với thành phố Sóc Trăng.
Từ cấp độ 2 nguy cơ trung bình vùng vàng sang cấp độ 3 nguy cơ cao vùng cam.
Theo cổng thông tin về dịch COVID-19 của Bộ Y tế, Sóc Trăng hiện có tổng cộng hơn 6.900 ca F với 57 bệnh nhân đã tử vong.
Thông tin đáng chú ý tiếp theo.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về Đồng Hới, Quảng Bình, một cô gái chưa về thẳng nhà mà ghé quán ăn cùng nhóm bạn, sau đó đi bar làm tóc.
Ngành y tế đã lấy mẫu xét nghiệm thì phát hiện là F.
Sáng ngày 12 tháng 11, Trung tâm CDC Quảng Bình.
Phát đi thông báo tìm người đến một số địa điểm tại thành phố Đồng Hới, huyện Lê Thủy, v v.
Vì liên quan đến một trường hợp f về từ tp hcm.
Bệnh nhân là bờ tờ in sinh năm 2002 ở thôn Thạch Hạ, xã Hồng Thủy, huyện Lệ Thủy.
Theo điều tra dịch tễ, cô gái này từ thành phố Hồ Chí Minh về Quảng Bình trên chuyến bay QH.
Hạ cánh xuống sân bay Đồng Hới vào 16 h 50 phút hôm ngày 9 tháng 11.
Sau đó cô gái này về khách sạn Kagina.
124 Lê Thành Đồng, phường Hải Thành, thành phố Đồng Hới và nghỉ ngơi tại đây lúc 18 giờ.
Từ 20 h đến 23 h cùng ngày, N đến quán Kiều Trinh trên đường Phạm Văn Đồng.
Đường 36M thành phố Đồng Hới để ăn uống.
Từ khoảng 23 h ngày 9 tháng 11 đến 1 h 30 phút sáng hôm sau.
N đến chơi ở quán bar Kyoto trên đường Nguyễn Hữu Cảnh rồi trở về khách sạn.
Khoảng 11 giờ ngày 10 tháng 10, cô gái này đi taxi từ khách sạn trên đến quê nhà.
Xã Hồng Thủy.
Huyện Lệ Thủy.
Giờ cùng ngày đến khai báo y tế tại trạm y tế xã.
Sau đó đến các điểm ngân hàng Agribank thị trấn Kiến Giang, huyện Lệ Thủy.
Tiệm tóc Tô Tô Nghĩa ở Kiến Giang, ghé quán muối ớt ở xã Xuân Thủy.
Đến ngày 11 tháng 11, bờ tờ IN có biểu hiện ốm và sau đó được đưa đi kiểm tra.
Phát hiện cô gái này dương tính với SARS-CoV-2.
Hiện CDC Quảng Bình đã tiến hành khoanh vùng truy vết và lấy mẫu xét nghiệm.
Cho những người đi trên chuyến bay tiếp xúc với bệnh nhân trong những ngày qua.
Chuyển sang thông tin tiếp theo.
Theo thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Thái Bình.
Trong đêm 11 tháng 11 và sáng 12 tháng 11, tỉnh đã ghi nhận thêm 56 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó 27 ca liên quan đến ca mắc tại xã Nguyên Xá, huyện Vũ Thư.
Ca là công nhân liên quan đến công ty TAV, khu công nghiệp Nguyễn Đức Cảnh, thành phố Thái Bình.
Ca là người dân chủ động đi xét nghiệm sàng lọc sars cov hai tại cơ sở y tế.
Hai ca tại khu cách ly tập trung huyện Tiền Hải.
Trước đó, trong 2 ngày ngày 10 và 11 tháng 11, tỉnh Thái Bình ghi nhận 26 ca nhiễm SARS-CoV-2.
Trong đó 24 ca ở huyện Vũ Thư.
Các chùm ca bệnh tại huyện Vũ Thư có nguồn gốc phức tạp, số lượng tiếp xúc gần rất lớn.
Ông Phạm Quang Hà, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Thái Bình nhận định.
Trong vài ngày tới, số lượng f còn tiếp tục tăng.
Dịch bệnh đã bùng phát tại huyện Vũ Thư và đã trải qua nhiều chu kỳ lây nhiễm tại cộng đồng.
và có thể bùng phát ở các địa phương khác trong tỉnh.
Số F1 sẽ tăng cao vượt khả năng cách ly tập trung của các địa phương, v v.
Hiện các đơn vị lực lượng chức năng tỉnh Thái Bình đang khẩn trương truy vết khoanh vùng dập dịch.
Quản lý chặt chẽ người đến về tỉnh, v v.
Thưa quý vị, vào sáng 12 tháng 11, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Thái Bình cho biết.
Đã ghi nhận thêm 56 mẫu dương tính với virus SARS-CoV-2.
Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Vũ Thư cho học sinh toàn huyện tạm dừng đến trường.
Vì xuất hiện các ca F0 trên địa bàn bắt đầu từ hôm nay.
Cụ thể, theo CDC tỉnh Thái Bình liên quan đến ca mắc tại xã Nguyên Xá.
Cdc Thái Bình phối hợp với y tế huyện và sinh viên trường cao đẳng y tế.
Đã thực hiện xét nghiệm diện rộng toàn bộ người dân trong xã.
Ghi nhận thêm 27 ca mắc covid mười chín mới trong hôm qua.
Ngoài ra, liên quan đến công ty TAV, khu công nghiệp Nguyễn Đức Cảnh.
Thành phố Thái Bình hiện đã ghi nhận thêm 19 ca mắc covid mười chín mới.
Là công nhân của công ty có địa chỉ tại các huyện Vũ Thư, Đông Hưng, Kiến Sương.
Tiền Hải và thành phố Thái Bình.
Tám ca mắc mới ghi nhận tại một số cơ sở y tế trên địa bàn.
Do người dân chủ động đi xét nghiệm sàng lọc sars cov hai.
Tại khu cách ly tập trung huyện Tiền Hải đêm qua.
Ghi nhận hai ca mắc mới covid mười chín đã cách ly tập trung.
Cũng trong sáng nay, theo thông tin từ Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Vũ Thư, Thái Bình.
Học sinh toàn huyện Vũ Thư tạm dừng đến trường vì xuất hiện các ca f trên.
Bắt đầu từ hôm nay, ngày 12 tháng 11.
Trước đó, ngày 11 tháng 11, năm xã trên địa bàn huyện bùng dịch.
Là Nguyên Xá, Vũ Đoài, Vũ Tiến, Duy Nhất và Việt Thuận.
Học sinh đã tạm dừng đến trường.
Và theo lãnh đạo phòng giáo dục và đào tạo huyện Vũ Thư.
Các cơ sở giáo dục trên địa bàn huyện đã dành một ngày.
Để phối hợp với địa phương tiến hành truy vết các f.
Sau đó chuyển sang học trực tuyến.
Số học sinh F được phát hiện trên địa bàn huyện Vũ Thư.
Tính đến tối qua ngày 11 tháng 11 là 11 em đều ở xã Nguyên Xá.
Ông Phạm Nam Thái, Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Thái Bình cho biết.
Nhiệm vụ cấp thiết trong lúc này vẫn là xét nghiệm nhanh.
Truy vết triệt để, sớm bóc tách f ra khỏi cộng đồng.
Cách ly kịp thời các trường hợp nguy cơ và tiến hành khoanh vùng gọn nhất có thể.
Do đó, từ đêm ngày 10 tháng 11, lực lượng y tế đã nỗ lực thực hiện các nhiệm vụ.
Kính thưa quý vị, thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.